Xin kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị, đêm qua đội tuyển Olympic Việt Nam với tỷ số sít sao 1-0 đã giành chiến thắng trước đối thủ Bahrain để lần đầu tiên trong lịch sử đoạt được vé vào vòng tứ kết ASEAN. Sau nỗ lực để có được bản quyền phát sóng ASEAN 2018 thì chiến thắng của đội tuyển bóng đá Việt Nam cũng như nhiều bộ môn khác thực sự làm người hâm mộ nước nhà cảm thấy vô cùng sung sướng, và chúng ta thêm một lần nữa có quyền mơ ước đến những điều kỳ diệu mà các vận động.
Viên có thể mang lại tại giải đấu lần này. Vâng, và dù đã rất vui sướng trong niềm vui thể thao nhưng cũng cảm ơn quý vị và các bạn đã không quên thức dậy sớm.
Để dành thời gian đón xem các tin tức hấp dẫn trong chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Và ngay sau đây thì mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua một số thông tin đáng chú ý sẽ có trong chương trình sáng nay, thứ sáu ngày 24 tháng 8.
Tại thành phố Nam Ninh, khu tự trị dân tộc Choang, Quảng Tây, Trung Quốc.
Bộ Công an Trung Quốc đã tổ chức họp báo thông tin về kết quả đấu tranh chuyên án mua bán ma túy xuyên quốc gia số lượng lớn.
Giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Đóng góp 1/3 tổng thu ngân sách của tỉnh, nhưng người nuôi tôm hùm tại Đông Hòa, Phú Yên lại đang bị chính quyền phớt lờ quyền lợi.
Tiểu mục Bàn chuyện sáng ngày hôm nay cùng mạn đàm về câu chuyện Hà Giang cấp sổ đỏ dinh thự vua mèo, tiền hậu bất nhất.
Bắt đầu từ ngày 23 tháng 8, mạng xã hội Facebook tạm dừng hoạt động.
Hàng trăm ứng dụng do lo ngại rò rỉ dữ liệu. Thưa quý vị.
Sáng ngày 23 tháng 8 tại thành phố Nam Ninh, khu tự trị dân tộc Choang, Quảng Tây Trung Quốc, Bộ Công an Trung Quốc đã tổ chức họp báo thông tin về kết quả đấu tranh chuyên án mua bán ma túy xuyên quốc gia số lượng lớn, bí số 305 Trung Quốc Việt Nam.
Dự họp báo về phía Trung Quốc có đồng chí An Quốc Quân, Phó chủ nhiệm Văn phòng Ủy ban Phòng chống ma túy Quốc gia Trung Quốc, Phó Cục trưởng Cục Phòng chống ma túy Bộ Công an.
Đồng chí Bổ Tường Bân, Phó Giám đốc Công an khu tự trị dân tộc Choang, Quảng Tây Trung Quốc.
Về phía Bộ Công an Việt Nam có đồng chí Đại tá Nguyễn Địch Nam, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đại tá Nguyễn Trung Thực, Giám đốc Công an tỉnh Lạng Sơn cùng đông đảo phóng viên các báo, đài truyền hình của Trung Quốc và Việt Nam.
Tại cuộc họp báo, đại diện Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc đã thông báo tóm tắt về nội dung chuyên án được phối hợp giữa Công an hai.
Nước. Theo đó, từ tháng 6 năm 2016 đến tháng 8 năm 2018, quá trình đấu tranh chuyên án 616M, phía Trung Quốc là chuyên án 305 do đối tượng Vi Văn Thế cầm đầu.
Công an Việt Nam đã bắt giữ 11 đối tượng, truy nã một đối tượng về hành vi mua bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 59 bánh heroin, gần 3,1 tỷ đồng, 3 xe ô tô và nhiều tang vật có liên quan.
Phía Trung Quốc đã bắt giữ 7 đối tượng, thu 179 bánh heroin.
Sơ bộ, tài liệu.
Do Công an Trung Quốc cung cấp cho thấy các đối tượng đã vận chuyển chót lọt gần 2.000 bánh heroin từ Việt Nam sang Trung Quốc tiêu thụ.
Trả lời câu hỏi của phóng viên Trung Quốc về việc Công an Việt Nam đã có phương án đấu tranh như thế nào đối với các đối tượng trong đường dây có thủ đoạn tinh vi, đại diện Bộ Công an Việt Nam cho biết.
Tổ chức bắt giữ đối tượng này thì là từ bộ lãnh đạo Bộ Công an cho đến trưởng ban chuyên án, phó ban chuyên án.
Cục chúng tôi cũng như là Công an Lạng Sơn luôn luôn đặt ra ba yêu cầu.

Thứ nhất là phải đảm bảo yêu cầu về chính trị, thứ hai là phải đảm bảo yêu cầu về mặt pháp luật.
Thứ ba là phải đảm bảo yêu cầu về mặt nghiệp vụ.
Với câu hỏi, thời gian qua, Việt Nam đã đấu tranh có hiệu quả với tội phạm ma túy trên tuyến biên giới với Trung Quốc.
Vậy kết quả này có tác động như thế nào đối với công tác đấu tranh với tội phạm ma túy của nước bạn? Đại diện Bộ Công an Trung Quốc nhấn mạnh.
Trung Quốc đã phối hợp đấu tranh với tội phạm ma túy với nhiều nước trên thế giới.
Nhưng có thể khẳng định.
Việc phối hợp với Công an Việt Nam được coi là hình mẫu tiêu biểu và thành công nhất.
Việc công an Việt Nam triệt phá thành công hàng loạt chuyên án ma túy lớn mà bọn tội phạm đều đang có mục đích vận chuyển số ma túy này vào Trung Quốc.
Đã góp phần tích cực vào cuộc chiến với tội phạm ma túy nói chung và với Trung Quốc nói riêng.
Tại cuộc họp báo, hai bên cũng thông báo về việc hợp tác, trao đổi thông tin chặt chẽ trong đấu tranh chuyên án giữa công an hai nước.
Phía Trung Quốc đánh giá rất cao khi công an Việt Nam bắt giữ thành công đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Triệt phá được đường dây ma túy xuyên quốc gia mà hai bên đang phối hợp điều tra.
Đồng thời, việc phối hợp đấu tranh phá chuyên án chung này đã góp phần đưa công tác phối hợp.
Hợp tác quốc tế giữa lực lượng công an hai nước lên tầm cao mới.
Tiếp tục là một thông tin liên quan đến tội phạm ma túy.
Phòng phòng chống tội phạm và ma túy đồn biên phòng cửa khẩu Thanh Thủy, bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An.
Vừa bắt giữ đối tượng người Lào đang trên đường vận chuyển 3.000 viên ma túy tổng hợp.
Xâm nhập địa bàn Nghệ An để tiêu thụ.
Đối tượng Phong Sồng trú tại huyện Say Chambon, tỉnh Bô Ly Khăm Say, Lào.
Bị bắt quả tang khi đang vận chuyển ma túy tại khu vực xã Thanh Thủy, huyện Thanh Chương, Nghệ An.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 15 gói màu xanh đựng 3.000 viên ma túy tổng hợp.
Một điện thoại di động.
Theo lời khai ban đầu, đối tượng vận chuyển số lượng ma túy trên vượt biên giới sang Việt Nam bán kiếm lời.
Đến địa điểm trên thì bị phát hiện bắt giữ.
Liên quan đến vụ thảm án ba người trong một gia đình bị giết tại Tiền Giang.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Đăng Khoa, chú huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó, Khoa đã ra tay sát hại vợ, mẹ vợ và con riêng của vợ vào rạng sáng ngày 13 tháng 8.
Nguyên nhân dẫn đến hành vi này là do Khoa ghen tuông, nghi ngờ vợ có người tình nên dẫn đến tranh cãi to tiếng.
Bị vợ mình đòi chia tay, đối tượng đã quyết định xuống tay hạ sát mọi người trong gia đình vợ.
Sau khi gây án, nghi can đã uống thuốc diệt cỏ tự tử nhưng bất thành nên lấy xe máy hòng trốn chạy thì bị công an bắt giữ.
Cũng trong ngày 23 tháng 8 tại Bình Thuận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này đã bắt tạm giam thêm 4 đối tượng trong vụ án gây rối trật tự công cộng.
Hủy hoại tài sản và chống người thi hành công vụ xảy ra vào ngày 10 tháng 6 năm 2018 tại Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Các đối tượng bị bắt tạm giam gồm Trần Minh Thiện sinh năm 2000, Lê Nhật Bản sinh năm 1993.
Phạm Văn Trung tức Trung Khảnh và Tăng Thanh Thuận cùng sinh năm 1900.
Các đối tượng trên đều trú tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Liên quan đến vụ án này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận cho biết vừa khởi tố bị can thêm 17 đối tượng.
Trong đó có 4 đối tượng nói trên do có các hành vi tham gia tụ tập gây dối.
Ném gạch đá vào lực lượng cảnh sát cơ động đang làm nhiệm vụ tại khu vực Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận vào ngày 10 tháng 6.
Như vậy, sau khi vụ việc xảy ra đến nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã khởi tố bị can đối với 32 đối tượng.
Và đã áp dụng biện pháp bắt tạm giam 19 đối tượng để phục vụ điều tra làm rõ và đề nghị truy tố trước pháp luật.
Nhằm phục vụ công tác điều tra liên quan đến vụ tai nạn làm ba người trong gia đình tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ngày hôm qua đã khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Đối với tài xế Huỳnh Minh Hiếu, trú tại phường Long Toàn, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo điều tra của cơ quan công an, chiều ngày 8 tháng 7, tài xế Hiếu điều khiển xe ô tô taxi.
Va chạm với xe mô tô do anh Vũ Trung Hiếu, trú tại thị xã Phú Mỹ điều khiển.
Phía sau chở vợ cùng với con gái sinh năm 2017 trên đường 28 tháng.
Hậu quả làm ba người đi trên xe mô tô tử vong.
Sau khi gây tai nạn, phát hiện có nạn nhân đã chết, Hiếu sợ nên gọi điện cho người nhà đến đón về.
Khoảng 21 giờ cùng ngày, tài xế Hiếu lên cơ quan công an trình diện.
Cơ quan chức năng xác định nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn là do Huỳnh Minh Hiếu điều khiển xe chạy quá tốc độ cho phép, không chú ý.
Đây là trang trại nuôi tôm hùm giống của gia đình ông Dương Bình Thanh ở khu Bãi Ngang, Uất Lâm, xã Hòa Hiệp Bắc, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Trang trại của ông được xây dựng từ năm 2001 theo dự án xây dựng mô hình nuôi tôm sú trên triều của Sở Khoa học và Công nghệ Phú Yên.
Để có được đất thực hiện dự án, Sở Khoa học Công nghệ tỉnh Phú Yên đã làm việc với chính quyền xã Hòa Hiệp Bắc cho 5 hộ dân thuê đất để làm thí điểm.
Có thể nói, ông Dương Bình Thanh và những hộ gia đình này.
Là những người đầu tiên xây dựng nên thương hiệu tôm hùm, đem lại 1/3 tổng thu nhập cho tỉnh Phú Yên như ngày hôm nay.
Đột ngột, ngày 7 tháng 5 năm 2018 vừa qua, Ủy ban nhân dân huyện Đông Hòa ra văn bản số 191 TB UBND.
Thông báo thu hồi đất nuôi tôm Cao Triều thuộc dự án của Sở Khoa học và Công nghệ tại xã Hòa Hiệp Bắc.
Văn bản này cho rằng đất nuôi tôm vùng ven biển của người dân nơi này là đất lấn chiếm trái phép.
Và bắt buộc tháo gỡ, di rời.
Toàn bộ tài sản và bàn giao lại mặt bằng cho Ủy ban nhân dân xã Hòa Hiệp Bắc quản lý theo quy định.
thời gian hoàn thành trước ngày ba mươi tháng sáu năm hai nghìn mười tám
Năm 2018. Dự án năm 2002 cho đến 2012 là Sở Công nghệ có hợp đồng.

Cho chúng tôi sử dụng. Tuy nhiên, Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Phú Yên.
Nuôi tôm Đông Triều lại cung cấp cho phóng viên truyền hình Công an Nhân dân bản đồ quy hoạch.
Các quyết định của các cấp ban ngành cũng như của Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Về việc quy hoạch vùng nuôi tôm Cao Chiểu.
Riêng khu Quốc Lâm thì giao cho Ủy ban nhân xã Hòa Bắc ký hợp đồng.
Cho nên cái việc mà cưỡng chế mà yêu cầu tháo dỡ theo cái kết luận của đoàn kiểm tra của tỉnh á.
có một quyết định đồng thống ba từ năm hai nghìn mười năm
Từ năm 2015 rồi. Đấy, thì thực hiện là hiện nay là huyện đang giải tỏa hết khu vực đấy.
Đối với cái phần của huyện thì làm cơ bản gần xong rồi.
Riêng cái phần của xã mà cho thuê á thì xã Hợp Bắc đã ban hành quyết định cưỡng chế rồi.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện nói là việc giải tỏa 5 hộ dân khu Uất Lâm.
Trong đó có gia đình ông Dương Bình Thanh là theo quyết định số 03 KL UBND.
Ngày 6 tháng 7 năm 2015 của Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Tuy nhiên, theo tìm hiểu của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Cũng như nội dung của kết luận số 03.
Thì tổng diện tích nuôi trồng thủy sản tại xã Hòa Hiệp Bắc là 35,22 ha.
Trong đó, Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt tại quyết định số 2871 QĐ-UBND.
Ngày 29 tháng 12 năm 2005 thuộc dự án Sở Khoa học Công nghệ là 5,4 héc ta.
Và 15 ha được bổ sung trong quy hoạch theo quyết định số 748 QĐ UBND.
ngày mười ba tháng năm năm hai nghìn mười ba
Những hộ nuôi tôm ở đây, trong đó có ông Dương Bình Thanh.
Chỉ vi phạm lấn chiếm 172,5 mét vuông đất làm đường khi xây dựng tường rào bằng xi măng.
Nhà nước có một cái công việc gì khác mà làm hơn cái lợi nhuận của cái việc nuôi tôm của chúng tôi trên cát ở đây.
Thì chúng tôi cũng vẫn chấp nhận là.
Nhưng mà làm thế nào là cũng phải nghiên cứu để giải quyết.
Cái việc cho chúng tôi có cái nơi khác làm.
Hoặc là phải đền bù một cách thỏa đáng theo.
Cái công việc của chúng tôi đã làm đây 17 năm rồi.
Được biết, khu bãi ngang này nằm sát cạnh sân bay Tuy Hòa.
Nên có giá trị kinh tế rất cao.
Sau khi giải tỏa, dự kiến Ủy ban nhân dân huyện Đông Hòa.
Sẽ phát triển thành khu thương mại dịch vụ.
Vâng, có thể là con cá, con tôm thì không đem lại hiệu quả kinh tế như khu thương mại dịch vụ.
Tuy nhiên, giá trị từ công việc này vẫn đem lại 1/3 thu nhập của tỉnh Phú Yên.
Cũng như giải quyết công ăn việc làm cho hàng nghìn lao động trên địa bàn.
Từ câu chuyện mà phóng viên ANTV vừa phản ánh.
Hy vọng rằng những bất cập sẽ sớm được giải quyết.
Để người dân nơi đây có một môi trường sản xuất ổn định.
Tiến tới phát triển mạnh mẽ hơn.
Vâng, đến đây thì chương trình An ninh ngày mới cũng đã trôi qua được hơn một nửa thời lượng.
Và ngay bây giờ chúng tôi xin mời quý vị đến với trường quay Thành phố Hồ Chí Minh.
Để cùng cập nhật những tin tức văn hóa xã hội của đời sống phương Nam.
Xin mời trường quay phía Nam.
Bảo Trân rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong Sáng Phương Nam ngày hôm nay, ngày 24 tháng 8.
Thưa quý vị, mới đây Sở Tài nguyên Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh vừa đề xuất với Ủy ban nhân dân thành phố.
Các giải pháp xử lý về vi phạm hành chính về vệ sinh nơi công cộng trên địa bàn.
Trong 5 sáng kiến do Sở đưa ra, có việc sử dụng camera để phạt nguội và công khai tên người vi phạm.
Theo đó, để đảm bảo việc xử lý các vi phạm được kịp thời.
Sở Tài nguyên Môi trường đề nghị Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Giao cho đội quản lý trật tự đô thị và đội thanh tra xây dựng thẩm quyền kiểm tra.
Lập biên bản vi phạm hành chính bảo vệ vệ sinh môi trường công cộng.
Nguồn tiền từ xử lý vi phạm sẽ được sử dụng để duy trì hoạt động của hai lực lượng này.
Các địa phương cần sử dụng mạng lưới công nghệ thông tin sẵn có.
Và trích xuất hình ảnh từ camera an ninh để làm chứng cứ xử phạt.
Theo quy định hiện hành thì hành vi vi phạm vệ sinh công cộng chưa được phép công khai thông tin.
Tuy nhiên, để tạo sức răn đe với người vi phạm, theo Sở Tài nguyên Môi trường tp hcm.
Thì cần có sự quyết liệt của cả cơ quan quản lý nhà nước và sự góp sức của cộng đồng.
Triệt để phê phán hành vi xấu.
Vì vậy cần xây dựng cơ chế phối hợp cung cấp thông tin vi phạm từ người dân.
Việc công khai thông tin người vi phạm là một giải pháp có thể tính tới.
Chuyển sang lĩnh vực kinh tế, Ngân hàng Thế giới World Bank mới đây nhận định.
Thành phố Hồ Chí Minh có khả năng phát triển điện mặt trời trên mái nhà.
Với diện tích ít nhất 100 triệu m2.
Điều này có thể bổ sung vào nguồn cung điện giảm phụ tải ngay tại chỗ rất lớn.